Bộ Giao thông Vận tải vừa trình Chính phủ dự thảo nghị định thay thế Nghị định 86 năm 2014 về kinh doanh vận tải bằng ô tô.
Trong đó điểm đáng chú ý là Bộ Giao thông Vận tải đưa ra lộ trình bắt buộc lắp camera đối với các phương tiện kinh doanh vận tải nhằm kiểm soát hoạt động của các phương tiện này.
Để tăng cường công tác giám sát hoạt động vận tải, tại dự thảo Nghị định 86 trình Chính phủ, Bộ Giao thông Vận tải bổ sung thêm quy định đối với Ủy ban Nhân dân cấp tỉnh.
Căn cứ vào tình hình thực tế địa phương để xác định và chỉ đạo thực hiện gắn camera giám sát tại các vị trí cố định tuyến đường để kiểm soát hoạt động của các phương tiện kinh doanh vận tải hành khách trên địa bàn.
Việc thực hiện được nêu cụ thể theo từng giai đoạn.
Theo đó, sẽ áp dụng trước ngày 1 tháng 7 năm 2022 đối với xe ô tô kinh doanh vận tải hành khách theo hợp đồng, du lịch từ 9 chỗ trở lên.
Trước ngày 1 tháng 7 năm 2023, đối với xe ô tô kinh doanh vận tải hành khách theo tuyến cố định, xe buýt, xe container, xe đầu kéo kéo rơ móc hoặc sơ mi rơ móc.
Trước ngày 1 tháng 7 năm 2024, đối với xe ô tô kinh doanh vận tải hàng hóa có trọng tải thiết kế từ 20 tấn trở lên.
Và trước ngày 1 tháng 7 năm 2025 đối với xe ô tô kinh doanh vận tải hành khách dưới 9 chỗ.